Thời gian qua, tình trạng dừng đỗ ô tô trái quy định diễn ra tràn lan trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, gây cản trở, mất trật tự an toàn giao thông.
Mặc dù lực lượng chức năng địa phương đã thường xuyên ra quân chấn chỉnh, song tình trạng này vẫn tiếp diễn.
Khu vực cổng trường Trung học cơ sở Nguyễn Huệ, quận Hải Châu, mặc dù có biển báo cấm dừng đỗ, nhưng lúc nào địa điểm này cũng có một vài phương tiện vi phạm. Đối với những trường hợp xe ô tô đậu đỗ không có chủ thì tổ cảnh sát trật tự sẽ tiến hành chụp ghi lại hình ảnh và dán thông báo phạt nguội này để cho người vi phạm.
Khi họ đến xe thì họ thấy được mình xe mình vi phạm và họ lên cơ quan công an làm việc. Còn ngoài ra, đối với những trường hợp mà có chủ xe tại nơi xảy ra vi phạm thì chúng tôi tiến hành lập biên bản tại chỗ. Ghi nhận thực tế trên nhiều tuyến đường có biển báo cấm vẫn có nhiều phương tiện bất chấp.
Quy định dừng đỗ trái phép, thậm chí có xe dừng cách lề đường hơn 1 mét, gây mất an toàn cho những người tham gia giao thông khác.

Để chấn chỉnh hành vi dừng đỗ phương tiện trái phép, thời gian qua, lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đã thường xuyên ra quân xử lý.
Nhưng tình trạng này vẫn diễn ra tràn lan, đặc biệt là tại các điểm du lịch, trung tâm thương mại.
Trung bình hàng ngày thì tổ chức từ 3 đến 4 tổ công tác duy trì cái việc tuần tra kiểm soát xử lý đậu đỗ từ 7 giờ 30 cho đến là 22 giờ.
Trong đó tập trung là xử lý tại các cái tuyến đường có cấm đỗ xe ngày chẵn ngày lẻ, các cái điểm tập trung đông khách du lịch và tại các cái cổng trường học.